Vòng bán kết cuộc thi Tài năng trẻ Logistics Việt Nam đã được tổ chức với mục tiêu tuyển chọn.
Đào tạo cũng như ươm mầm cho những tài năng trẻ, qua đó góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của ngành.
Cuộc thi được tổ chức trong bối cảnh logistics đang là ngành mũi nhọn của kinh tế nước ta.
Với tốc độ phát triển nhanh, chiếm 25% GDP của cả nước.
Tuy nhiên, số lượng nhân lực trong ngành mới này đáp ứng được 40% tổng nhu cầu tuyển dụng.
Cuộc thi Tài năng trẻ Logistics Việt Nam bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Và đã thu hút được sự quan tâm của rất nhiều sinh viên đến từ 48 trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Vòng bán kết cuộc thi diễn ra với sự góp mặt của hơn 40 đội thi xuất sắc nhất.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các đội tham dự sẽ phải trải qua hai phần thi Thắp lửa và Khát vọng.
Các phần thi xoay quanh những câu hỏi trắc nghiệm và những phần thuyết trình.
Phản biện về những kiến thức, kỹ năng chuyên ngành về logistics.
Những giải pháp thực tế cho các doanh nghiệp và chuỗi cung ứng.
Vòng bán kết sẽ chọn ra 12 đội thi có những phần thể hiện xuất sắc.
Những giải pháp ấn tượng, độc đáo nhất để bước vào vòng chung kết sắp tới.